Tỉnh Đồng Nai đã đề xuất chính phủ chỉ đạo Bộ Giao thông Vận tải làm việc với các đơn vị liên quan.
Bố trí nguồn vốn nhằm thi công hoàn thành cầu vượt nút giao Dầu Giây nối giữa quốc lộ 1A và quốc lộ 20.
Đoạn thuộc địa phận huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Cầu vượt nút giao Dầu Giây là dự án trọng điểm nhằm giải quyết tình trạng ùn tắc giao thông giữa quốc lộ 1A và quốc lộ 20.
Đến nay đã chậm tiến độ nhiều năm khiến cho tình hình giao thông tại khu vực này thường xuyên xảy ra ủn tắc.
Đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông làm chết người. Do đó, tỉnh Đồng Nai kiến nghị cơ quan trung ương cần nhanh chóng bố trí vốn.
Nguồn lực sớm thi công, hoàn thiện công trình.
Dự án xây dựng cầu vượt nút giao thông Dầu Giây được khởi công xây dựng từ tháng 3 năm 2000.
Theo kế hoạch thì đến tháng 3 năm 2018 công trình sẽ hoàn thành.
Tuy nhiên, trong năm 2017 và 2018, do vướng mắc giải phóng mặt bằng nên dự án thi công cầm chừng.